Trong những ngày gần đây, các tỉnh Bắc Bộ, trong đó có tỉnh Bắc Ninh, đang trải qua đợt rét đầu tiên trong năm 2000.
Với mức nhiệt thấp nhất từ đầu năm đến nay phổ biến từ 12 đến 15 độ C.
Rét đột ngột kèm theo mưa to đã ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe của người dân, đặc biệt là trẻ nhỏ.
Khiến cho tình trạng bệnh nhi nhập viện tăng cao so với những ngày thường.
Khoảng 4 ngày trở lại đây, mỗi ngày Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh tiếp nhận khoảng từ 350 đến 400 lượt bệnh nhi.
Đến khám và nhập viện, tăng cao hơn gấp từ 3 đến 4 lần so với ngày thường, chủ yếu tập trung vào các bệnh về hô hấp.
Theo bác sĩ Nguyễn Văn Đạt, Phó Giám đốc Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Bắc Ninh.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên là do thời tiết chuyển lạnh, kèm mưa phùn kéo dài.
Khiến sự tranh lệch nhiệt độ vào cơ thể lớn.
Việc thích ứng môi trường ảnh hưởng đến cơ thể nhạy cảm của trẻ nhỏ khiến trẻ dễ ốm. Những trường hợp bệnh nhân vào đông thì chúng tôi cũng đã giải quyết theo cái phương án, tức là gì? Là bố trí, tức là mang tính dược.
Ví dụ nhi ở tầng 5 mà nó đông thì chúng tôi sẽ chuyển các cháu lên tầng 6.
Mà các khoa sản mà nó vắng bệnh nhân thì chúng tôi sẽ dồn ghép vào để đưa các cháu nhi xuống những cái phòng ở khu sản đó.
Để phòng tránh các cháu tránh lồng ghép.
Tạo điều kiện một cái tối đa nhất, thứ nhất là ấm ở trong buồng bệnh.
Và thứ hai đó là những cháu mà nó diễn biến nặng.
Thì ở bệnh viện cũng đã có những cái phòng có cái điều hòa từ trung tâm.
Tức là điều hòa hai chiều ấm để tạo điều kiện cho các cháu nó tránh rét.
Để bảo đảm việc cấp cứu và điều trị kịp thời cho trẻ nhỏ.
Đồng thời tránh tình trạng quá tải các giường bệnh, phòng bệnh.
Bệnh viện tăng cường số lượng bác sĩ y tá tại các kíp trực.
Bố trí nhân viên trực 24 trên 24 giờ điện thoại đường dây nóng, kịp thời tư vấn cho người dân.
Bác sĩ Nguyễn Văn Đạt cũng khuyến cáo các gia đình có trẻ nhỏ.
Cần hạn chế cho trẻ ra ngoài trời khi nhiệt độ bên ngoài thấp.
Bổ sung các loại thực phẩm bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm nhằm tăng cường sức đề kháng phòng bệnh.